Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc yêu cầu.
Chấn chỉnh tình trạng học sinh ẩu đả lẫn nhau.
Theo đó, Sở yêu cầu các trường phải ban hành và thực hiện quy tắc ứng xử.
Giữa học sinh với học sinh, giữa học sinh với giáo viên.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng yêu cầu các trường phải tạo ra nhiều kênh thông tin.
Nhằm theo dõi nắm bắt kịp thời tình hình tại đơn vị mình.
Đồng thời có hình thức kỷ luật nghiêm khắc, đúng quy định đối với học sinh sinh viên.
Vi phạm quy tắc ứng xử của nhà trường.
Bên cạnh đó, Sở cũng đề nghị các trường cần tuyên truyền về phòng chống bạo lực học đường.
Thường xuyên cho học sinh sinh viên, giúp các em nâng cao nhận thức về hành động.
Cũng như hậu quả của những hành động bạo lực đó.
Tích hợp lồng ghép nội dung phòng chống bạo lực học đường vào nội dung một số môn học.
Và chương trình ngoài giờ chính khóa tại đơn vị.